Xin được kính chào và mời quý vị, các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin nhanh.
Được chúng tôi cập nhật các tin tức vào lúc 9 giờ sáng trên ANTV.
Và mở đầu bản tin là thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Thưa quý vị, trong số các bệnh nhân nhiễm COVID-19 tại Việt Nam.
Đã có 559.945 ca đã khỏi bệnh, 191.759 ca đang được điều trị.
Bốn địa phương đã 2 tuần không ghi nhận F trong cộng đồng.
Vào đúng 0 giờ sáng ngày hôm nay, ngõ 328 và 330 đường Nguyễn Trãi.
Phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội đã chính thức được gỡ phong tỏa.
Sau hơn một tháng cách ly y tế để phòng chống dịch covid mười chín.
Báo cáo của Sở Y tế Hà Nội cũng cho biết vào sáng ngày hôm nay.
Từ 18 h ngày 28 tháng 9 đến 6 h ngày 29 tháng 9.
Trên địa bàn thành phố đã ghi nhận một ca mắc mới trong khu cách ly.